Hỏng do quá trình thi công quốc lộ 26 để thu phí. Năm 2016 và 2017, các đơn vị thi công dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 26 đoạn qua xã Ea Đa, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk để thu phí do sử dụng các loại máy móc hạng nặng tạo ra rung chấn lớn nên đã làm hư hỏng nhà cửa của người dân.
Theo phản ánh của người dân, mức độ thiệt hại ước tính từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng mỗi hộ.
Nhưng chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sico 501 BOT 26 không nhận trách nhiệm bồi thường mà chỉ hỗ trợ mỗi gia đình từ 3 đến 5 triệu đồng.
Trong cái thời gian mà thi công là người ta dùng nhiều cái phương tiện máy lu, máy múc, máy đầm, độ rung chuyển quá lớn, cho nên là bức tường trong nhà là nó chuyển động, nó rung thấy luôn. Chúng tôi là phải ra khỏi nhà luôn.
Tức là nếu mà tổng thiệt hại thì bây giờ thực sự mà nói là tôi xây cái nhà này chục năm nay là đã 750 rồi. Thế nhưng mà nếu như bây giờ mà hất ra mà xây lại thì nó phải hơn như thế, nhưng mà chúng tôi không yêu cầu như thế.
Chúng tôi chỉ cần hỗ trợ cho chúng tôi 50 triệu thôi.
Theo như văn bản nhưng mà các anh không nhất trí, các anh chỉ bỏ hỗ trợ cho 5 triệu thì nếu lấy không lấy thì thôi.
Năm 2016, hàng chục hộ dân ở đây đã yêu cầu các đơn vị thi công đánh giá thiệt hại nhà cửa của họ và có bồi thường thỏa đáng.
Tháng 3 năm 2017, Ubnd xã Ea Đa đã mời người dân cùng đại diện chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sico 501 BOT 26 đến làm việc.
Tại đây, đại diện chủ đầu tư ký cam kết cùng các đơn vị chức năng.
Giám định thiệt hại, bồi thường cho người dân trước ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Và người dân cũng đã cam kết không cản trở các đơn vị thi công.
Tất nhiên là cái việc mà chủ đầu tư mà giải quyết cái việc mà hỗ trợ bồi thường cái thiệt hại cho dân mà kéo dài, mà gọi là mình phải nói dùng cái từ là thiếu trách nhiệm.
Trong những năm qua là gây ra cái bức xúc của nhân dân, cái đó là.
Phải nói là cái việc đó là phải.
Đáng trách đối với chủ đầu tư.
Đến nay, đại diện trạm thu phí BOT EAK lại cho rằng trách nhiệm hỗ trợ hay đền bù việc hư hại các công trình xảy ra trong quá trình thi công là thuộc về đơn vị thi công.
Tôi đã trực tiếp tổ chức một cuộc họp mời hầu hết các hộ gia đình có đơn.
Nên tại Ủy ban nhân xã cùng với đại diện của chủ đầu tư, tức là công ty 501 nên làm việc.
Và tôi có mời luôn cả đại diện Ủy ban huyện, phòng kinh tế.
Thì đại diện nên là cho chủ đầu tư hôm đó cũng chỉ cử đồng chí Phương là phó giám đốc của BOT.
Nên thì có trả lời, tức là đổ lỗi lại cho cái đơn vị thi công.
Nhưng mà chúng tôi thì căn cứ vào luật xây dựng điều 7 và điều 112 thì chúng tôi khẳng định trước hội nghị đó rằng đây là trách nhiệm của chủ đầu tư.
Chứ không phải trách nhiệm của người thi công.
Do được chủ đầu tư dự án bot eak cam kết.
Đền bù thiệt hại thỏa đáng.
Nên hơn 20 hộ dân ở đây đã không ngăn cản đơn vị thi công.
Tuy nhiên đến nay, sau hơn 3 năm, hàng chục hộ dân này vẫn mòn mỏi chờ đợi.
Để phải nơm nớp sống trong những ngôi nhà hễ mưa xuống thì ngập nước, tường nhà thì nứt toác như thế này.
Chuyển sang thông tin khác.
Một nhóm thanh niên nghi có sử dụng ma túy đã tụ tập tại nhà của một người quen ở thị trấn Hòn Đất, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Mang theo nhiều hung khí, bình xịt hơi cay và súng bắn đạn bi để chuẩn bị đánh nhau.
Vụ việc đã được công an huyện Hòn Đất phát hiện ngăn chặn kịp thời cho nên chưa có hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 7, qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hòn Đất đã phối hợp với công an thị trấn Hòn Đất.
Tiến hành kiểm tra hành chính của bà Huỳnh Thị Bé ở phố Đầu Đoi.
Tại khu phố Đầu Roi, thị trấn Hòn Đất thì phát hiện tại đây có một nhóm 10 thanh niên độ tuổi từ 20 đến 25 đều trú tại huyện Hòn Đất.
Đang tụ tập và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, đánh nhau, gây dối an ninh trật tự.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ gồm 9 cây dao tự chế và kiếm, 4 bình xịt hơi cay, một khẩu súng bắn đạn bi kèm theo gần 100 viên đạn.
Và qua làm việc, Lê Thanh Văn và Trần Thanh Duy thừa nhận số hung khí và vũ khí trên do các đối tượng tự chế và mua trên mạng về để sử dụng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.